Để bảo đảm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân phù hợp với tình hình thực tế.
Bộ Giao thông Vận tải đã có quy định mới về vận tải cố định liên tỉnh.
Tại tất cả các địa phương trên cả nước.
Văn bản mới nêu rõ, các đơn vị kinh doanh vận tải cố định liên tỉnh.
Tại các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương trong nhóm có nguy cơ và nguy cơ thấp.
Được hoạt động 100% số chuyến xe trong biểu đồ chạy xe đã được phê duyệt.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ đã đồng ý xếp Hà Nội thuộc nhóm địa phương có nguy cơ.
Hiện đây cũng là thành phố duy nhất trên cả nước thuộc nhóm này.
Các tỉnh thành khác đều thuộc nhóm có nguy cơ thấp.
Như vậy, vận tải cố định liên tỉnh tại tất cả các địa phương trên cả nước.
Đều được khai thác đủ 100% biểu đồ xe.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5, trường hợp lượng hành khách tăng đột biến.
Tại bến xe, Sở Giao thông Vận tải báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Quyết định việc bố trí phương tiện tăng cường để giải tỏa hành khách.
Và phải tuân thủ đúng các biện pháp bảo đảm phòng chống dịch.